để không xảy ra tình trạng tương tự cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát quản lý hành chính công an quận bình thành

về luật căn cứ công dân quy định việc quyền của người dân được cấp căn cứ công dân

Cũng có quy định về xử phạt hành chính trong các vi phạm liên quan đến chứng minh nhân dân, căn cước công dân và các giấy tờ đi lại khác.
Do đó là người dân có nhu cầu thì cơ quan có chức năng là sẵn sàng phục vụ.
Do đó chúng ta cũng không cần thiết như vậy.
Và thực chất là nếu mà anh sử dụng nhiều căn cước thì nó khác ngày cấp.
Thì khi anh đi giao dịch và anh làm cái giấy tờ là nó sẽ không có sự thống nhất.
Mà không thống nhất thì sau này nó sẽ lòi ra thôi.
Do đó là không nên mất thì chúng ta nói mất và lên cấp cái khác.
Chứ anh sử dụng một cái mà nhiều ngày cấp.
Thì giấy tờ nhà này anh để một ngày, giấy tờ khác anh giấy khác.
Thì sau này khi anh làm là nó sẽ.
Sẽ lòi ra thôi.
Địa bàn quận Bình Thạnh là địa bàn rộng với trên 133 hộ khẩu.
Với 475.000 nhân khẩu, là một quận đông dân của thành phố.
Việc cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát quản lý hành chính công an quận.
Tăng ca làm thêm giờ để kịp thời hoàn thiện hồ sơ.
Đã thể hiện tinh thần hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Giữ vững niềm tin yêu của nhân dân.